Đây là thời điểm mà khu vực miền Trung đang vào mùa mưa, thế nhưng hàng trăm hộ dân tại thành phố Đà Nẵng lại đang bị thiếu nước nghiêm trọng.
Việc này ảnh hưởng rất lớn đến cuộc sống sinh hoạt hàng ngày. Nguyên nhân là do nguồn nước cấp ở hạ lưu hệ thống sông Vu Gia, Thu Bồn bị nhiễm mặn nghiêm trọng trong vài ngày qua.
Gia đình bà Nguyễn Thị Thu, phường Thạch Thang, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng phải vất vả đi xin nước mấy ngày nay để dùng cho sinh hoạt.
Đây cũng là lần đầu tiên khu vực này bị cúp nước liên tục nhiều ngày như vậy.
Nói chung là từ ngày hôm qua đến ngày nay thì tình trạng nước ở khu vực của chỗ cô rất là yếu.
Và ngày hôm qua là chiều hôm qua là có cái hiện tượng là nó mất luôn.
Cô cũng thấy cũng rất là ngạc nhiên bởi vì cái khu vực này là khu vực trung tâm mà nói chung là rất là lâu nên không có cái trường hợp mà mùa đông mà nó như thế này.
Theo công ty cấp nước thành phố, hiện hạ lưu dòng Vu Gia Thu Bồn bị nhiễm mặn nghiêm trọng nên nguồn nước cấp thiếu hụt đến 50.000 mét khối một ngày đêm.
Trước tình trạng trên, công ty cấp nước Đà Nẵng.
Tổ chức điều tiết nguồn nước bằng phương thức luân phiên cúp nước theo khu vực, đồng thời đẩy mạnh hoạt động trạm bơm phòng mặn An Trạch.
Cái hiện tượng này rất là bất thường, mấy chục năm nay thì tại Cờ Đỏ chưa bao giờ xảy ra.
Những năm trước, hiện tượng mà nhiễm mặn chỉ diễn ra trong mùa hè và diễn ra từng đợt khoảng 2 đến 3 ngày chấm dứt.
Nhưng đợt này mặc dù là giữa mùa mưa nhưng mà cái đợt này diễn ra tận 17 ngày rồi.
Tuy nhiên hiện tượng này đến nay chưa có cái hiện tượng suy giảm.
Ngay bây giờ đây hiện nay là mưa.
Nhưng mà mực nước Cầu Đỏ vẫn bị nhiễm mặn khoảng 1.500 mg trên lít.
Theo công ty cấp nước Đà Nẵng, với thực trạng như hiện nay, ngoài triển khai những giải pháp xử lý tạm thời.
Thì rất cần đầu tư dự án đập ngăn mặn tại khu vực nhà máy nước Cầu Đỏ để bảo đảm xử lý dứt điểm tình trạng nhiễm mặn.